Chiều nay 17 tháng 8, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật tố cáo sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trình bày báo cáo tóm tắt tiếp thu giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án luật tố cáo sửa đổi.
Tổng thanh tra Chính phủ Phan Văn Sáu cho biết, hình thức tố cáo là vấn đề quan trọng, nhạy cảm, còn nhiều ý kiến khác nhau.
Nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội đề nghị bổ sung, mở rộng thêm các hình thức tố cáo, qua điện thoại, fax, hộp thư điện tử.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho cá nhân thực hiện quyền tố cáo, cung cấp phản ánh thông tin về hành vi vi phạm pháp luật, tránh bỏ sót, bỏ lọt hành vi vi phạm.
Đại diện cho cơ quan thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định nêu rõ.
Việc tố cáo qua thư điện tử, fax, điện thoại thực chất cũng chỉ là các phương thức thể hiện khác nhau của hình thức tố cáo.
Mà dự án luật đã quy định là tố cáo bằng đơn và tố cáo trực tiếp.
Vì vậy, đề nghị dự thảo luật chỉnh lý theo hướng quy định hình thức tố cáo bằng đơn và các hình thức tố cáo khác theo quy định của pháp luật.
Các hình thức tố cáo khác có thể là gồm thư điện tử, bản fax, bản điện thoại mà các luật khác đã quy định, như là luật phòng chống tham nhũng thì cũng đã có quy định cụ thể về các hình thức này.
Về phía chính phủ đề nghị giữ nguyên quy định hai hình thức tố cáo như trong dự thảo luật là tố cáo bằng đơn và tố cáo trực tiếp.
Quy định như vậy nhằm tránh tình trạng tố cáo tràn lan, thiếu căn cứ, gây khó khăn cho các cơ quan nhà nước trong quá trình giải quyết.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội lại cho rằng nếu chỉ xử lý tố cáo theo hình thức khuôn mẫu cứng nhắc như đã quy định.
Thì hai hình thức tố cáo bằng đơn và tố cáo trực tiếp là đứng ngoài cuộc của sự đổi mới về công nghệ thông tin.
Vì vậy cần cân nhắc kỹ.
Có thể chấp nhận đơn thư tố cáo qua fax, điện thoại, thư điện tử nhưng với điều kiện phải có đầy đủ địa chỉ và căn cứ pháp lý.